Bất ngờ bị một thanh niên lạ mặt cầm dao đuổi đánh. Hiện nhà trường đang phối hợp với lực lượng công an để làm rõ vụ việc. Cụ thể, vào khoảng 11 giờ ngày 16 tháng 4, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện đoạn video clip ghi lại cảnh một thanh niên đang cầm dao đuổi đánh nam sinh mặc đồng phục của trường Trung học phổ thông Hoàng Hoa Thám.
Vụ việc diễn ra nhanh chóng trên đường Tôn Đức Thắng, xã Biển Hồ, thành phố Pleiku.
Ngay khi nắm được sự việc, nhà trường đã thông báo với các lớp để tìm kiếm học sinh có liên quan.
Hiện học sinh này đã được mời lên để phối hợp cùng công an xác minh điều tra vụ việc.
Theo kế hoạch thì ngày hôm nay, Tòa án nhân dân cấp cao.
Tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở phiên tòa phúc thẩm xét xử lưu động tại tỉnh Đắk Nông vụ án hình sự đối với Đỗ Văn Minh, cựu bí thư xã Liên Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Về tội giết người, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, hủy hoại tài sản và xâm phạm mồ mả.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào ngày 8 tháng 1 năm 2021, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông tuyên hình phạt tổng hợp là tử hình đối với Đỗ Văn Minh về các tội trên, nhưng Minh đã nộp đơn kháng cáo. Phiên tòa phúc thẩm ngày 15 tháng 5 năm 2021, bị cáo Minh cũng như đại diện luật sư bào chữa đã cung cấp cho hội đồng xét xử nhiều tài liệu mới cho rằng có sự mâu thuẫn về thời gian xảy
nhưng mình đã nộp đơn kháng cáo
Trăng. Các bản tường trình được chính quyền địa phương xác nhận chữ ký. Tuy nhiên, phiên tòa tạm hoãn theo đề nghị của người liên quan.
Đến cuối năm 2021, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh mở lại phiên tòa này, nhưng do dịch bệnh COVID-19, phiên tòa phúc thẩm tiếp tục hoãn lại.
Để có tiền tổ chức sinh nhật cho bạn gái, Sơn rủ Tiến đi trộm cắp tài sản và cả hai đã bị bắt giao cho cơ quan công an.
Hiện công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đã ra quyết định khởi tố.
Nguyễn Trường Sơn, 24 tuổi và Nguyễn Minh Tiến, 22 tuổi, cùng chú thành phố Hồ Chí Minh. Trước đó, Sơn cùng với em họ là.
Bà Đen ở tỉnh Tây Ninh chơi. Trên đường đi thì Sơn nói với Tiến là do không có tiền để tổ chức sinh nhật cho bạn gái nên Sơn rủ Tiến đi tìm tài sản lấy trộm. Khi cả hai điều khiển xe đi ngang qua cửa hàng thuốc Tây Thu Mai, thấy không có người nên cả hai đột nhập vào trong lấy trộm gần 57 triệu đồng. Đúng lúc này chủ cửa hàng phát hiện nên bắt giữ Sơn. Tiến đến giải vây cũng bị chủ nhà cầm gậy đánh trả và bị người dân bắt giữ sau đó.
Lợi dụng nhu cầu của các công dân Việt Nam ở nước ngoài muốn trở về nước tránh dịch COVID-19.
Nhiều đối tượng đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt một đối tượng lừa bán vé máy bay với thủ đoạn rất tinh vi.
Đây là đối tượng Hồ Sơn Tùng, sinh năm 1992, trú tại xã Phúc Sơn, huyện Hương Sơn.
Tỉnh Hà Tĩnh. Từ tháng 3 năm 2021, nhận thấy nhiều người Việt Nam ở nước ngoài.
Có nhu cầu trở về Việt Nam để tránh dịch, nhưng số chuyến bay rất hạn chế.
Vì vậy, Tùng nảy sinh ý định lừa bán vé máy bay để chiếm đoạt tài sản.
Tùng sử dụng các tài khoản Facebook ảo để tìm kiếm người có nhu cầu.
Sau đó, hướng dẫn họ liên lạc vào một email giả danh của Đại sứ quán Việt Nam mà Tùng đã lập sẵn.
Để tạo niềm tin, Tùng yêu cầu phải gửi kèm theo các hình ảnh, giấy tờ như hộ chiếu.
Giấy xác nhận đã tiêm vaccine covid mười chín, giấy xét nghiệm covid mười chín.
Để tránh bị phát hiện, Tùng không dùng tài khoản ngân hàng của mình để nhận tiền của nạn nhân.
Mà lợi dụng tài khoản của các trang bán hàng trực tuyến. Thì em sẽ tìm ở bên bán thiết bị điện tử, số tài khoản của bên bán thiết bị điện tử và nói rằng mình sẽ mua bán thiết bị điện tử và cung cấp số tài khoản đó cho bên bị hại, và bị hại sẽ chuyển tiền vào tài khoản của đơn vị bán thiết bị điện tử đó và mình sẽ nhận đồ thiết bị điện tử và bán lấy tiền mặt.
Theo cơ quan điều tra, từ tháng 3 năm 2021 đến thời điểm bị bắt giữ.
Ngày 13 tháng 4 năm 2022, Hồ Sơn Tùng đã lừa đảo chiếm đoạt của hơn 20 bị hại trên cả nước.
Bước đầu cơ quan công an đã làm việc được với hai bị hại.
Và xác định tổng số tiền của hai người bị Tùng chiếm đoạt là 147 triệu đồng.
Trong vụ án này, đối tượng Hồ Xuân Tùng đã sử dụng.
Các thủ đoạn rất là mới và tinh vi.
Đối tượng sử dụng các trang mạng xã hội cũng như là các email giả của lãnh sự quán Việt Nam tại nước ngoài.
Quá trình điều tra ban đầu thì xác định khoảng 20 bị hại trên nhiều địa phương của cả nước.
Và số tiền làm rõ ban đầu khoảng 150 triệu đồng.
Qua vụ việc này chúng tôi khuyến cáo.
Thứ nhất, công dân Việt Nam khi có mong muốn trở về nước.
Thì nên lên cổng thông tin điện tử chính thức của Đại sứ quán Việt Nam ở các nước.
Để kịp thời nắm bắt được.
Chủ trương kế hoạch, xác minh lịch trình thời gian cụ thể các chuyến bay về Việt Nam.
Khi cần thiết có thể liên hệ trực tiếp bằng các hình thức trực tiếp.
Như gọi điện vào đường dây nóng hoặc đến trụ sở làm việc.
Cái thứ hai, việc chuyển khoản tiền mua vé máy bay.
Phải được chuyển vào các tài khoản của các tổ chức.
Như các công ty lữ hành, du lịch quốc tế được cơ quan nhà nước bảo hộ khuyến cáo.
Và người dân có thể trực tiếp liên hệ với các công ty này hoặc các hãng hàng không để kiểm tra tính xác thực.
Hồ Sơn Tùng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Ra quyết định tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan công an thông báo ai là nạn nhân của Hồ Sơn Tùng.
Thì liên hệ với công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An để phối hợp điều tra.
Thưa quý vị, ngày hôm nay 18 tháng 4, các địa phương bước vào tuần lễ triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho trẻ trong độ tuổi từ 5 đến dưới 12.
Và theo thông tin từ Bộ Y tế thì hiện đã có hơn 12.400 trẻ.
Trong độ tuổi tiêm vaccine mũi 1.
Đến nay thì cả nước đã có 4 địa phương tiến hành tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Là Quảng Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh, Thành phố Hà Nội và Hà Nam.
Hôm nay 18 tháng 4, các địa phương bước vào tuần lễ triển khai tiêm vaccine cho trẻ trong độ tuổi này.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh sẽ đồng loạt tổ chức tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Theo nguyên tắc giảm dần lứa tuổi và tùy theo tiến độ cung ứng vaccine của Bộ Y tế.
Tại thành phố Thủ Đức và.
Tất cả các quận huyện.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Du lịch Việt Nam cần ưu tiên những thế mạnh gì với chính sách cụ thể ra sao?
Để nhanh chóng thu hút du khách, cùng bàn luận trong vấn đề và chính sách.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam dự kiến lùi thời điểm thu phí tự động trên cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Để phục vụ việc tổ chức SEA Games 31.
Đặc biệt là du lịch quốc tế, tính từ ngày 15 tháng 3.
Hoạt động du lịch trên khắp đất nước đã thực sự sôi động trở lại.
Nhiều địa phương đã đón được những đoàn khách quốc tế, nội địa rất đông đảo.
Vâng, do ảnh hưởng của dịch Covid-19, du lịch Việt Nam trong 2 năm qua khủng hoảng khá nghiêm trọng.
Chính vì vậy mà thời điểm này, ngành du lịch cũng như các địa phương đang dốc toàn lực để nhanh chóng phục hồi.
Hướng tới mục tiêu trong năm 2022 có thể đón 5 triệu lượt khách quốc tế.
Cũng như phục vụ khoảng 60 triệu lượt khách nội địa.
Hội chợ du lịch quốc tế VITM 2022 diễn ra từ ngày 31 tháng 3 đến ngày 3 tháng 4 vừa qua tại Hà Nội.
Được xem là sự kiện mở đầu cho trang mới của du lịch Việt Nam.
Tại sự kiện lần này, hàng chục nghìn sản phẩm du lịch với giá hấp dẫn đã được các doanh nghiệp lữ hành.
Hàng không tung ra nhằm kích cầu du lịch.
Nhưng nhìn chung, giảm giá kích cầu không phải là giải pháp lâu dài căn cơ mà những người cung cấp sản phẩm du lịch hướng tới.
Cái gọi là kích cầu hiện nay là đi nặng về vấn đề chất lượng dịch vụ.
Nặng về vấn đề khai thác những khái niệm mới, những dịch vụ mới phục vụ cho du khách.
Đấy mới là cái đặt ra trong chương trình kích cầu này.
Còn vấn đề giảm giá nó chỉ là một yếu tố rất nhỏ mà nó đã theo chúng ta trong suốt hàng chục năm rồi rồi.
Và bây giờ tôi nghĩ rằng cái đó không còn là yếu tố hấp dẫn thực sự đối với.
Ngành du lịch nữa.
8,5 triệu lượt khách nội địa, 15.000 du khách quốc tế trong tháng 3.
Kể từ khi mở cửa hoàn toàn, du lịch trong nước sôi động ngay trở lại.
Chỉ trong 3 ngày nghỉ lễ giỗ tổ, đã có hơn 3 triệu lượt khách nội địa. Công suất phòng.
Tại những trung tâm du lịch lớn như Quảng Ninh, Đà Nẵng, Phú Quốc, Vũng Tàu, Đà Lạt đạt trên 90.
Vâng, 8,5 triệu lượt khách nội địa nhưng chỉ có 15.000 du khách quốc tế đến nước ta.
Trong tháng 3 vừa qua, một con số khá khiêm tốn.
Ai cũng hiểu rằng sẽ cần có thời gian để du khách quay trở lại và không phải cứ mở cửa là có khách.
Tuy nhiên, không phải cứ ngồi im là khách sẽ đến nhà.
Vậy ngành du lịch Việt Nam cần ưu tiên những thế mạnh gì, chính sách cụ thể ra sao để cởi mở hơn nữa nhằm thu hút du khách?
Ngay sau đây, chuyên gia kinh tế tiến sĩ Nguyễn Minh Phong sẽ có những phân tích cụ thể gửi tới quý vị.
Xin cảm ơn chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng thưa ông, thì có thể nói từ khi mở cửa đến nay thì du lịch Việt Nam đang ở mức rất là cầm chừng.
Cái lượng khách thì cũng còn rất là dè dặt, đặc biệt là du khách quốc tế.
Phải chăng là chúng ta không thể ngồi chờ đợi khách đến nhà chơi như thế được, đúng không ạ?
Theo ông thì ngành du lịch cần phải có những cái động thái cụ thể ra sao để mà thúc đẩy thị trường du lịch khởi sắc hơn nữa?
Rõ ràng là trong bối cảnh dịch bệnh vẫn đang tiếp diễn kể cả trong nước và quốc tế thì cái mục tiêu kép kể cả trong phát triển kinh tế cũng như phát triển du lịch là vẫn cần thiết.
Trong đó đặc biệt là ưu tiên vấn đề về an toàn sinh mạng cho người dân.
Với tinh thần đấy thì chúng ta đã có rất nhiều những cái biện pháp, đặc biệt trong ngành du lịch đã có rất nhiều những nỗ lực.
Qua thực tế cho thấy là sự bùng nổ của du khách nội địa ở một số những cái địa điểm du lịch nổi tiếng đấy, kể cả miền núi, kể cả vùng biển cũng như là một số những cái đô thị lớn, cho thấy rõ ràng là tiềm năng là rất lớn.
Nhưng mà thực tế cũng cho thấy rằng là một cái lượng khách nào đó vẫn đang còn e ngại, đặc biệt là quốc tế.
Trên các cơ sở du lịch vẫn đang hóng ngóng cái đội khách quốc tế này.
Rất tốt là chúng ta đã có rất nhiều những cái giải pháp để hướng tới quốc tế, ví dụ như là công nhận về visa.
Về hộ chiếu du lịch với các cái đối tác, ít nhất là có 17 đối tác hiện nay, trong đó có Trung Quốc là mới nhất.
Thứ hai là chúng ta cũng đã có những cái tiếp tục liên quan tới vấn đề về tạo thuận lợi hóa về visa cho các đối tượng nhất định mà trước chúng ta thực hiện.
Cái thứ ba là chúng ta cũng đã thực hiện những cái quy trình về xét nghiệm sao đó cho nó đơn giản nhất, thuận lợi nhất cho du khách và tăng mạnh lượng thông tin đến các đối tượng.
Tuy nhiên vẫn là chưa đủ.
Và như vậy chúng tôi cho rằng là.
Trong bối cảnh hiện nay thì ngành du lịch cần phải có một sự chuyển đổi thích ứng, đó là một mặt vẫn tích cực chờ đợi và tạo thuận lợi để tiếp tục đón du khách quốc tế.
Nhưng mặt khác là phải chuyển mạnh vào thị trường nội địa, hướng tới cái lượng khách ở trong nước, kể cả sản phẩm, kể cả các cái hoạt động thông tin cũng như là các cái chất lượng dịch vụ để nó phù hợp với cái điều kiện hiện nay.
Như ông chia sẻ vừa rồi thì có thể thấy là chúng ta phải kích cầu hơn nữa, đúng không ạ?
Vậy thì nên chăng là còn có cụ thể những cái chương trình.
Quảng bá xúc tiến du lịch ở những cái địa điểm du lịch mà nó đặc thù ạ.
Cần thiết là phải rà soát lại các cái sản phẩm du lịch theo cái hướng là vừa chuyên biệt hóa, vừa xây dựng chuỗi, kể cả chuỗi trong nước, kể cả chuỗi quốc tế.
Và tạo ra những cái sản phẩm nó phù hợp với cái nhu cầu, đặc biệt là nhu cầu mới của những cái lượng khách mới đặc thù.
Trong đó bao gồm cả du lịch nghỉ dưỡng, du lịch mạo hiểm, du lịch văn hóa, tâm linh cũng như là các cái du lịch tham quan và khám phá khác.
Đấy là những cái mảng có thể nói là rất là triển vọng ở Việt Nam mà qua thực tiễn thời gian vừa rồi đấy là đã có những sự bùng nổ và có được những cái gặt hái rất là tích cực.
Kể cả việc du lịch chúng ta thấy là liên quan tới khinh khí cầu, rồi tới những cái trải nghiệm và du lịch mạo hiểm khác.
Cái thứ ba nữa đó là rõ ràng là ngành du lịch cũng cần phải có những cái sự phát triển hạ tầng theo cái hướng là hướng tới việc khai thác những sản phẩm đặc thù, kể cả những sản phẩm văn hóa đặc thù.